Vào chiều ngày 7 tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải thông tin thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về giải pháp bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam thông báo và cấp phép bay.
Cho hãng hàng không nước ngoài chở công dân Việt Nam về nước, không yêu cầu văn bản xét duyệt nhân sự.
Theo đó, từ ngày 31 tháng 1 cho đến ngày 7 tháng 2, các hãng hàng không nước ngoài đã thực hiện.
Chuyến bay thường lệ và không thường lệ, vận chuyển 2.055 hành khách là người Việt Nam.
Từ Đài Loan, Trung Quốc, Campuchia, Singapore, Thái Lan, Nhật Bản và Trung Đông.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Thổ Nhĩ Kỳ về nước.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Ba Thơm đã phát hiện đối tượng Quảng Văn Thương.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện sử dụng rượu bia. Lực lượng chức năng đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà lao thẳng xe vào tổ công tác.
Trong quá trình khống chế, đối tượng Thương đã dùng gạch đá để chống trả lại lực lượng chức năng.
Khiến một đồng chí công an bị thương.
Sau khi nghe tin em trai bị bắt giữ, đối tượng Quang Văn Dương đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm.
Chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công hai đồng chí công an.
Ngay sau đó hai đối tượng đã bị khống chế bắt giữ.
Công an phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại tuyến đường Mạc Đĩnh Chi, phường 9, thành phố Sóc Trăng.
Đã xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường bắt quả tang hai đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ một sợi dây chuyền 18K, một xe mô tô.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.